Bão số 4 đã qua hơn một tuần nay, nhưng vẫn còn nhiều diện tích lúa ở Quảng Trị đang còn ngâm trong nước.
Hàng trăm hecta lúa đã bị mất trắng tại các xã vùng trũng ven biển ở tỉnh Quảng Trị.
Người dân đã khó khăn do ảnh hưởng sự cố môi trường biển, nay lại càng khó khăn hơn.
Ông Nguyễn Đối ở thôn Linh Triểu, xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, canh tác trên diện tích 5 sào lúa.
Đến giai đoạn lúa trổ bông, do hoàn lưu bão số 4 là mưa lớn, toàn bộ diện tích lúa của nhà ông bị ngâm nước hơn một tuần nay.
Nhìn cánh đồng lúa như thế này, không ai có thể nói đây là lúa đã bị tử đồng.
Nhưng khi người dân kiểm tra thì lúa đã lem lép không có hạt bên trong và đã bốc mùi.
Hiện tại toàn xã Triệu Sơn gieo hơn 320 hectare lúa, bão số 4 đã làm ngập úng 250 hectare, trong đó có gần 80 hectare mất trắng và hơn 50 hectare mất hơn 70%. Điều đáng nói là người dân trồng lúa ở đây năm nào cũng trong tình.

hiện tại tỉnh quảng trị đã có một lúa trổ bông nhưng không có hạt bên trong và đã bốc mùi